Đức Trọng thuộc tỉnh Lâm Đồng, nhiều hộ dân, trong đó phần lớn là đồng bào dân tộc thiểu số, không chấp nhận mức tiền đền bù, đã chống đối quyết liệt, cản trở phương tiện thi công, gây rối an ninh trật tự. Đây là dự án có ý nghĩa như thế nào? Nó phục vụ cho ai? Việc đền bù của địa phương có thật là chưa thỏa đáng và những đối tượng nào đứng sau hô hào, kích động khiến người dân phản ứng quá khích đến như vậy? Đó sẽ là nội dung mà chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình Góc nhìn sự thật ngay sau đây. Dự án hồ chứa nước Ta Hoét được quy hoạch tại thôn Ca Rèn, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, là một trong những công trình trọng điểm của tỉnh Lâm Đồng giai đoạn 2021-2025. Ngày 20 tháng 2 năm 2023, dự án bắt đầu được khởi công xây dựng và theo kế hoạch tới cuối năm 2025, công trình này sẽ hoàn thành phục vụ tưới tiêu cho gần 2.600 ha cây công nghiệp, hoa màu của người dân huyện Đức Trọng.
Đặc biệt, công trình này còn nhằm mục đích ngăn lũ từ thượng nguồn vào mùa mưa, bởi chính tại các thôn Ca Rèn, Ca Long và Định An của xã Hiệp An đã từng phải hứng chịu thiệt hại nặng nề do mưa lũ.
Gần đây nhất, đầu tháng 7 năm 2021, hàng trăm hecta trồng hoa, rau màu của người dân tại đây bị mất trắng do ngập úng vì lũ lớn.
Khi dự án thực hiện, không ai khác, chính người dân thôn Ca Rèn sẽ được hưởng lợi trực tiếp từ công trình này.
Ngoài việc tưới tiêu các loại cây công, nông nghiệp, người dân còn có thể nuôi trồng thủy sản tại lòng hồ, tạo cảnh quan môi trường, phát triển du lịch gắn với phát triển làng nghề của người Kaho bản địa tại đây. Trước đây thì thường xuyên.
Thôn Ca Rèn, trước một số ý kiến chưa đồng thuận, rất nhiều cuộc đối thoại giữa chính quyền với người dân đã được tổ chức.
5 trên 6 ý kiến của người dân đã được chính quyền đồng ý giải quyết, bao gồm nâng giá đất bồi thường, có quỹ đất tái định canh để người dân canh tác.
Đền bù chi phí lắp đặt hệ thống điện, ống dẫn nước tưới hoa màu hiện nay, cải tạo hành lang sông suối, bố trí việc làm, đào tạo nghề cho người không còn đất sản xuất.
Và cuối cùng, một số người còn bày tỏ mong muốn là dừng thực hiện dự án.
Về giá đất, về bố trí khu vực đất tái định canh cho các hộ về thiếu đất, về tính toán cái phần ống nước, đường dây điện kéo từ ngoài dự án vào.
Vấn đề trừ hành lang sông suối sao mà có lợi nhất cho bà con, vấn đề giải quyết việc làm là đã được các cấp các ngành đề và có ý kiến, và chúng tôi là những đơn vị đã thực hiện các nội dung này cho bà con.
Riêng chỉ có vấn đề về cái việc là dừng dự án thì đây là một trong những cái mà thấy rằng là đây là một cái dự án, một công trình trọng điểm của tỉnh.
Cho nên cái việc mà bà con đề nghị là dừng thực hiện dự án thì tôi.
Thấy là đây là một trong những cái thì cũng cần phải tiếp tục có những cái trao đổi tuyên truyền cho bà con để chấp đồng thuận với chủ trương lớn đối với cái dự án này.
Sau khi rà soát, điều chỉnh, mức đền bù cho người dân đối với đất sản xuất nông nghiệp đã tăng từ 290 triệu đồng theo khung giá cũ lên 471 triệu đồng 1.000 m2.
Tùy từng khu vực. Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng cũng quy hoạch khu tái định canh diện tích 48 ha.
Khoảng 3 km để cấp cho những hộ dân đủ điều kiện tiếp tục rà soát quỹ đất để tính quy hoạch khu tái định canh tốt hơn.
Bên cạnh đó, chính quyền cũng đã làm việc với các doanh nghiệp trên địa bàn, rà soát những người có nhu cầu đào tạo nghề, dạy nghề và bố trí việc làm.
Vâng, như quý vị đã thấy ý nghĩa và lợi ích của dự án này khi được xây dựng, không chỉ người dân thôn Ca Rèn, xã Hiệp An mà các địa phương khác ở huyện Đức Trọng cũng sẽ được hưởng lợi như thế nào.
Và trước kiến nghị của người dân.
Chính quyền cũng đã có nhiều phương án tối ưu để người có đất thu hồi không bị thiệt thòi, sớm ổn định sinh kế.
Tuy nhiên đến nay mới có khoảng hơn 30% trong số 171 hộ dân bị ảnh hưởng nhận tiền đền bù.
Vẫn còn nhiều hộ dân chưa đồng thuận, thậm chí có thái độ quá khích, bất hợp tác với chính quyền, đi ngược lại với lợi ích chung của đông đảo nhân dân.
Vì sao lại như vậy? Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ngay sau đây.
Trong số những hộ dân có đất bị thu hồi thực hiện dự án hồ chứa nước Ta Hoét.
Ngoài số đông người đồng bào dân tộc thiểu số Kaho còn giữ tư tưởng rằng đất đai của cha ông nhiều đời khai phá cần phải giữ lại.
Thì có một số hộ người Kinh có thái độ bất hợp tác, thường xuyên xúi giục người dân trong thôn Ca Rèn không nhận tiền đền bù, không bàn giao đất.
Thậm chí đưa ra những yêu sách đòi hỏi vô lý, gây sức ép về chính quyền.
Và khi những hình ảnh này được một số người dân ở Karen đưa lên các trang cá nhân.
Thì ngay lập tức vụ việc ở thôn Ca Rèn trở nên nóng bỏng, phức tạp qua sự xuyên tạc bóp méo của các thế lực thù địch, đối tượng phản động lưu vong hay các tổ chức truyền thông thiếu thiện chí với Việt Nam.
Chẳng hạn như là cái tổ chức phản động Việt Tân, rồi với là số cái đối tượng tham gia trong các tổ chức phản động của người dân tộc thiểu số ở nước ngoài, rồi.
Một số đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh là tham gia vào các tổ chức xã.

đặc biệt là lấy đất của đồng bào dân tộc để giao cho một số doanh nghiệp xây dựng các khu nghỉ dưỡng sân gôn phục vụ các nhóm
đồng bào dân tộc có thể giao cho một số doanh nghiệp xây dựng các khu nghỉ dưỡng sân gôn phục vụ các nhóm

có những bài viết xuyên tạp việc chính quyền tỉnh năm đồng lấy đất của dân đặc biệt là lấy đất của đồng bào dân sự

Như tôi đã nói là cái bường phụ ở trên.
Cá biệt một vài trường hợp là anh lấn chiếm đất rừng.
Mà không có giấy tờ và vi phạm.
Thì cái việc đền bù đương nhiên sẽ khác với những trường hợp là hợp pháp.
Hai là xuyên tạc cho rằng là chính quyền nhà nước cướp đất dân.
Với những trường hợp là hợp pháp.
Hai là xuyên tạc cho rằng là chính quyền nhà nước cướp đất dân đó.
Mà đã nó khẳng định đây là làm công trình công cộng phúc lợi cho người dân.
Và thứ ba nói rằng là đàn áp những cái vấn đề đối với người dân khi phản đối, hoàn toàn không có việc này.
Và trong tất cả các buổi đối thoại, các buổi tiếp xúc người dân là rất là ôn hòa.
Bởi vì tất cả chung quy người dân nào cũng là người dân của chúng tôi.
Và người dân nào cũng là chính quyền cũng làm việc gì cũng vì lợi ích người dân.
Chứ không có một cái lợi ích khác riêng tư trong cái việc này.
Nhà nước chỉ bồi thường cho người dân 20 triệu đồng 1.000 mét vuông đất tại dự án hồ Tao Hoét.
Được các đối tượng trong tổ chức khủng bố Việt Tân đăng tải công khai trên diễn đàn.
Không ai biết thông tin này các đối tượng lấy từ đâu.
Hay chỉ là sự vu cáo, bịa đặt, đầy tính bản chất phản động của chúng?
Hay như Y Quynh Bđăp, đối tượng đứng đầu tổ chức Người Thượng đứng lên vì công lý.
Lại được dịp lu loa rằng người thượng sắc tộc Cơ Ho ở Tây Nguyên bị cướp đất giao cho công ty Hàn Việt.
Hoặc như Đài Á Châu Tự Do RFA lại vin vào những hình ảnh đăng tải.
Rồi dựng chuyện cảnh sát cơ động trấn áp người dân khi lực lượng này bảo vệ việc thi công dự án.
Kích động nhân dân, gây mất an ninh trật tự, đòi đa nguyên đa đảng.
Và tiến tới là xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Thì cái đó là cũng là cái âm mưu của các thế lực thù địch và bọn phản động.
Khi thực hiện các vấn đề này.
Thì chúng muốn kêu gọi các cái tổ chức quốc tế.
Các tổ chức nhân quyền là lên tiếng để có gây sức ép với chính phủ Việt Nam.
Lợi dụng một cái sự việc như thế này để đưa ra những cái thông tin không chính thống.
Dẫn đến nguy cơ sẽ là chia rẽ trong cái việc cộng đồng dân tộc của huyện Đức Trọng nói riêng và của địa phương tỉnh Lâm Đồng nói chung.
Do vậy thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo các cơ quan có thẩm quyền tiến hành rà.

Báo cáo cấp có thẩm quyền để xem xét xử lý đối với lại những cái trường hợp cố tình là gây nên những cái mâu thuẫn để chia rẽ cái khối đại đoàn kết của huyện Đức Trọng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đang đấu tranh làm rõ việc móc nối vào nội địa.
Lôi kéo kích động người dân gây rối của các đối tượng phản động lưu vong ở nước ngoài.
Đưa các đối tượng tiếp tay cho các thế lực thù địch để chống phá, đi ngược lại lợi ích của nhà nước và nhân dân, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Còn đối với đồng bào Karen, họ cần nhận thức đầy đủ về mục đích, ý nghĩa của dự án.
Mà sắp tới, họ chính là người được hưởng lợi từ chính sách ưu việt của Đảng, Nhà nước.
Cần tỉnh táo trước âm mưu của các thế lực thù địch, không để chúng lợi dụng tự hủy hoại chính cuộc sống bình yên của thôn làng mình. Chương trình Góc nhìn sự thật của chúng tôi tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.